Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, tập đoàn UAC của Hoa Kỳ chuyên về sản xuất linh kiện máy bay đã quyết định đầu tư tại khu công nghệ cao của thành phố này và đã được thành phố chấp thuận.
Cụ thể, tại tọa đàm mùa xuân năm 2019 tới đây, Đà Nẵng sẽ trao giấy chứng nhận đầu tư cho tập đoàn UAC đối với dự án đầu tư 170 triệu đô la Mỹ để sản xuất thân máy bay và động cơ Rolls-Royce tại khu công nghiệp cao của thành phố.
Khi đi vào hoạt động, nhà máy này sẽ sản xuất 4.000 chi tiết trong số 5 triệu chi tiết máy bay các loại để xuất khẩu sang thị trường Bắc Mỹ, EU. Với mục tiêu đến năm 2021 đạt giá trị xuất khẩu 25 triệu đô la Mỹ và năm 2022 đạt 85 triệu đô.
Dự kiến tập đoàn UAC sẽ cần tuyển dụng 1.200 lao động tay nghề cao về lĩnh vực cơ khí, điện, tự động hóa, đồng thời phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ với việc thu hút trên 2.000 lao động khác.